20 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Hoa.
Tạm trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 24 tháng 10 năm 2021, tại đường quốc lộ 3 thuộc phường Xuất Hóa.
Thành phố Bắc Kạn, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Phạm Thị Hoa có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Hoa.
20 năm tù, phạt bổ sung 10 triệu đồng để sung nộp ngân sách nhà nước.
Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến hàng tỷ đồng vừa bị công an huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Ngày 27 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu nhận được đơn trình báo của nạn nhân về việc bị lừa đảo.
Hack Facebook của em gái nên đã chuyển hơn 1 tỷ đồng cho đối tượng.
Ngày 20 tháng 8, ban chuyên án đã bắt giữ được ba đối tượng liên quan gồm Nguyễn Thành Nhân.
Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú. Được biết, Nhân là đối tượng trực tiếp hack Facebook của nạn nhân.
Và nhắn tin lừa đảo. Khám xét chỗ ở của các đối tượng, công an huyện Diễn Châu thu ba máy tính xách tay.
10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng tiền mặt.
Tàng trữ hơn 1 tấn thuốc diệt cỏ, đối tượng Lê Văn Vinh vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt quả tang.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 8, tại khu vực đường Lê Thanh thuộc phường Bắc Cường.
Thành phố Lào Cai, tổ công tác bắt quả tang đối tượng Lê Văn Vinh về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Thời điểm kiểm tra, Vinh đang tiến hành bốc xếp 50 thùng bia giấy, bên ngoài có in chữ nước ngoài.
Bên trong mỗi thùng giấy có chứa 4 can nhựa đựng chất lỏng màu hồng, đối tượng khai nhận là thuốc diệt cỏ.
Tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Sau khi lực lượng chức năng đọc lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phùng Văn Hà.
Trú tại thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phùng Văn Hà có biểu hiện chống đối và cầm dao đe dọa tấn công lực lượng chức năng.
Đối tượng đã bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nắm được thông tin về việc Phùng Văn Hà có dấu hiệu vi phạm pháp luật cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ.
Vào khoảng 9 h 30 phút sáng ngày 23 tháng 8, lực lượng chức năng đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Phùng Văn Hà để điều tra.
Tuy nhiên, Hà có hành vi chống đối và có nhiều lời nói thách thức, đe dọa lực lượng chức năng.
Sau đó đối tượng cầm một con dao dài khoảng 60 cm lao ra tấn công về phía tổ khám xét rồi đóng cửa cố thủ trong nhà, sau đó bỏ trốn.
Cho đến khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 8, đối tượng đã đến phòng cảnh sát hình sự trình diện theo triệu tập và giao nộp các tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Và tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an thành phố Lào Cai vừa kịp thời ngăn chặn vụ hỗn chiến bằng hung khí tự chế của nhóm thanh niên tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, đội cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an phường Duyên Hải.
Chia làm hai tổ công tác xuống hiện trường.
Và chưa đầy 10 phút, các tổ công tác đã tiếp cận áp sát các đối tượng, đồng thời yêu cầu kiểm tra hành chính nhóm đối tượng.
Cùng với ba xe mô tô có hành vi lạng lách đánh võng, đi xe dàn hàng ngang, kẹp ba.
Trên tay cầm nhiều hung khí tự chế như dao, kiếm tự chế và gậy sắt.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy theo nhiều hướng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được 7 đối tượng.
Tại hiện trường tạm giữ 3 xe mô tô cùng 5 hung khí tự chế. Lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Và đưa 7 thanh niên trên về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn qua mạng xã hội Facebook từ trước đó.
Cho nên các đối tượng đã hẹn nhau dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang tạm giữ hình sự Lê Hải Đẳng, sinh năm 2000.
Ngụ tại xã Lộc Ninh để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp.
Tài sản. Theo hồ sơ của cơ quan công an, trước đó, Lê Hải Đẳng đã đột nhập vào nhà của một người dân ngụ cùng địa phương.
Lấy trộm một sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 4 chỉ.
Sau khi lấy trộm, Đẳng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết Lê Hai Đẳng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa ra tù vào tháng 6 năm 2021 thì tiếp tục con đường phạm tội.
Công an tp hcm đang điều tra làm rõ vụ án làm, tàn trữ, lưu hành tiền giả.
Xảy ra tại tp hcm.
Và các địa phương khác.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tp Hcm đã ra quyết định truy nã đối tượng.
Trần Ngọc Trung Nghĩa, sinh ngày 2 tháng 10 năm 1990, ngụ tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định đối tượng có liên quan đến vụ án là Trần Ngọc Trung Nghĩa.
Hiện Nghĩa không có mặt ở nơi cư trú, không rõ đi đâu.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm ra quyết định truy nã đối với đối tượng này.
Về hành vi lưu hành tiền giả.
Ai phát hiện Nghĩa ở đâu vui lòng báo cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Địa chỉ số 161 Nguyễn Du, phường Bến Thành, quận 1, tp hcm.
Gặp điều tra viên Hoàng Minh Tâm hoặc công an nơi gần nhất.
Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo.
Diệp Kiến Lâm, Trần Ngọc Trung, Lê Đức Thắng, Nguyễn Thảo Phương Trang, Trần Thái Trọng Nghĩa Nhân.
Cùng ngụ tại tp hcm và Phạm Văn Luận ngụ tại An Giang, Võ Ngọc Cảnh ngụ tại tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Công Đoàn ngụ tại tỉnh Đắk Lắc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đường dây này do Diệp Kiến Lâm cầm đầu cùng đồng phạm với thủ đoạn dùng tiền mặt, xe gắn máy.
Chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, giấy phép lái xe của mình đặt cọc tạo sự tin tưởng của chủ xe.
Để làm thủ tục thuê xe ô tô tự lái của nhiều cá nhân ở tỉnh Đắk Lắk, thành phố Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đem sang Campuchia tiêu thụ để lấy tiền chia nhau.
Diệp Kiến Lâm và Phạm Văn Luận thường đến casino ở Campuchia đánh bạc nên quen biết nhau.
Do không có tiền tiêu xài nên đầu năm 2019, Lâm và Luận cùng đối tượng tên Úc.
Bàn nhau thuê xe ô tô tự lái của người khác mang sang Campuchia để bán lấy tiền chia nhau.
Lâm cùng đồng phạm thường chọn loại xe gầm cao, xe bán tải, xe loại 7 chỗ đời mới.
Có giá trị khoảng từ 800 triệu đồng trở lên.
Sau khi thuê được xe, các đối tượng giao cho Lâm đem xuống An Giang để Luận hoặc Úc mang sang Campuchia bán.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Lâm và đồng phạm đã gây ra 14 vụ lừa đảo chiếm đoạt 14 xe ô tô trị giá gần 12 tỷ đồng.
Được biết những đối tượng trong băng nhóm này hầu hết sử dụng ma túy đá, thuê nhà sống lang thang ở nhiều nơi.
Không cố định, số tiền chiếm đoạt được dùng tổ chức ăn chơi tiêu xài cá nhân.
Hôm nay, Công an quận Bình Tân phối hợp với phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy lời khai của Dương Hoàng Việt Em, sinh năm 1982, chú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân đi chợ ở đường Bùi Văn Long, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Nhìn thấy một người đàn ông nói chuyện với Việt em, sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn và xô sát nhau.
Bất ngờ Việt Em dùng dao đâm vào người đàn ông trên dẫn tới trọng thương.
Người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Còn Việt Em rời khỏi hiện trường. Sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Qua điều tra, công an xác định Việt Em là nghi phạm giết người nên truy bắt.
Sau khi được cơ quan công an cùng người thân vận động, Việt em đã ra đầu thú.
15 năm tù là bản án mà Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Đỗ Văn Nhất.
Sinh năm 2000, chú huyện An Biên về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là Đỗ Văn Dương.
Theo cáo trạng vào chiều tối ngày 9 tháng 5 năm 2021.
Nghỉ đi ghe biển, Nhất đến nhà người chú ruột ở huyện An Biên để nhậu.
Lúc này cũng có Đỗ Văn Dương và nhậu chung.
Trong lúc nhậu, giữa Dương và Nhất xảy ra cự cãi về chuyện mua bán số đề.
Cho rằng Dương đón đường đánh mình nên Nhất đi vào bếp của nhà chú ruột.
Lấy cây dao để ra đánh nhau với Dương. Hậu quả Dương bị Nhất dùng dao đâm tử vong.
Sau khi gây án, Nhất vứt bỏ con dao rồi bỏ trốn.
3 ngày sau, Nhất đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc Nhất bồi thường cho gia đình Dương.
Số tiền 65 triệu đồng và cấp dưỡng cho hai người con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Bán trái phép ma túy cho một đối tượng nghiện, Huỳnh Hữu Trí, sinh năm 1988.
chú huyện Châu Thành vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Hữu Trí khai nhận.
Ma túy trên là của Đỗ Minh Tân nhờ bán cho đối tượng nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đỗ Minh Tân, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Bắt quả tang Phạm Hoài Tâm đang tàng trữ trên người 9 gói ma túy đá.
Đồng thời cơ quan công an còn tiếp tục thu giữ 15 gói ni lông chứa các chất tinh thể.
Và chất bột màu trắng nghi là ma túy, trọng lượng khoảng 300 gram.
Ngoài ra tại thời điểm kiểm tra, trong nhà của Tân còn có nhiều đối tượng khác đang tụ tập.
Tất cả đều dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh vẫn liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc.
Người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua các giao dịch trên mạng internet.
Một phần vì thiếu hiểu biết, một phần vì lòng tham.
Không ít người vẫn mắc phải bẫy lừa của các đối tượng.
Người thanh niên này vừa bị các đối tượng lừa đảo.
Công nghệ cao chiếm đoạt gần 700 triệu đồng.
Trước đó, tin theo lời mời gọi có thể nhận về từ 30 đến 60% tiền lãi mỗi ngày.
Trên tổng số tiền đầu tư thông qua việc góp vốn vào một công ty tên gọi là Huobi.
Người này đã được một số đối tượng quen biết qua mạng xã hội hướng dẫn chuyển tiền đầu tư.
Thông qua ứng dụng Huobi trên điện thoại di động.
Sau một số lần nhận được tiền lãi với số vốn góp nhỏ.
Thanh niên này đã tăng dần số tiền đầu tư.
Đến khi tổng số tiền lên đến gần 7.
Trăm triệu đồng thì tài khoản của anh trên ứng dụng Huobi không thể truy cập được.
Xong 50 triệu, xong họ bảo là đến khi khoảng hơn 100 triệu thì họ bảo là bây giờ phải gửi thêm cái này thì mới lấy được. Thế sau đó thì tôi tiếp tục nạp đến thời điểm hôm nay tôi lên cơ quan công an cũng muốn mong làm sao các anh xem xét điều tra xác minh, tìm được rõ đối tượng và cũng cảnh báo cho những người giống như tôi.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiếp nhận hàng chục đơn trình báo của người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ 500 triệu đồng trở lên.
Hầu hết là các thủ đoạn cũ nhưng nạn nhân mới.
Các đối tượng lừa đảo thường giả danh nhà mạng, cán bộ ngân hàng gọi điện yêu cầu.
Cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản để chiếm đoạt tài sản.
Hoặc lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử.
Hoặc kiếm tiền thông qua các sàn giao dịch tiền ảo, vay tiền qua app. Điểm chung của các bị hại ở đây là nhẹ dạ cả tin.
Những cái thủ đoạn mà đối tượng đưa ra là có thật. Chúng tôi cũng đã làm rất nhiều việc để tuyên truyền cho đến người dân. Ví dụ như chúng tôi đã thông báo, viết những cái thư ngỏ thông báo đến tổ dân khu phố để các bí thư chi bộ thông báo cho người dân, tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh đã trao đổi với lại Sở Thông tin Truyền thông để chuyển trực tiếp tin nhắn.
Đến người dân để người dân nâng cao cảnh giác.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã đấu tranh triệt phá một số nhóm đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản thông qua các giao dịch trên mạng internet.
Tuy nhiên, do đối tượng lừa đảo thường có sự cấu kết với nhiều đối tượng khác.
Máy chủ phục vụ lừa đảo thường được đặt ở nước ngoài.
Nên công tác điều tra, thu hồi tài sản cho bị hại rất khó khăn.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, thận trọng trước các lời mời gọi đầu tư lợi nhuận lớn.
Hãy thông báo cho cơ quan công an gần nhất để được trợ giúp xác minh khi nhận thấy các dấu hiệu lừa đảo.